Ngày 22 tháng 10, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình cho biết.
Bệnh nhi Bùi Ngọc Thạch sinh năm 2004 ở xóm Trang, xã Đông Bắc, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã có sự hồi phục thần kỳ sau 2 năm hôn mê do mắc bệnh viêm não Nhật Bản.
Sau hơn một năm các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình điều trị cho cháu Thạch.
Theo phác đồ của Bệnh viện Nhi Trung ương, cháu Thạch đã có dấu hiệu hồi phục.
Sau khi bị di chứng đối với hệ tâm thần kinh và cơ quan hô hấp do bệnh viêm não Nhật Bản vào năm 2000.
Trước đó, cháu Thạch đã được điều trị 6 tháng tại Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Một cái điều thần kỳ là trong khoảng một tuần trở lại đây.
Thì chúng tôi cảm nhận được cháu bé có sự tiến triển về cái hệ thần kinh.
Đó là cái tri giác của cháu có cái dấu hiệu cải thiện bằng cái việc là cháu nhận biết được cái sự vật xung quanh.
Tiếp đến là.
Bé làm được các động tác theo cái hướng dẫn của thầy thuốc.
Mà đặc biệt là khi chúng tôi trao đổi ngôn ngữ với cháu.
Thì cháu đã cười và làm theo các động tác của thầy thuốc.
Nên là các bác sĩ ở trong khoa và các bệnh viện đa khoa Hòa Bình là chăm sóc con.
Đến bây giờ nói chung là sự sống của con, nói chung là gia đình thế là con hồi phục.
Nói chung là biết là.
Ứng xử những cái nhận thức và những cái nụ cười của con.
Gia đình bây giờ nói chung là rất là tự hào.
Mong các bác sĩ ở trong khoa là cho con nhanh hồi phục.
Cho con về với cộng đồng gia đình, các bạn ở trong trường học.
Hy vọng rằng với tất cả sự nỗ lực của các bác sĩ.
Sự quyết tâm của gia đình và hỗ trợ của xã hội.
Cháu Thạch sẽ sớm hồi phục và dần khỏe mạnh hơn trong thời gian sớm nhất.